Vâng thưa quý vị, mở đầu sẽ là những thông tin mới nhất liên quan đến vụ án hình sự buôn bán hàng giả.
Là thuốc chữa bệnh man nhãn mark Health 2000 Canada, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tp hcm, các tỉnh thành phố khác.
Và Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, ngày hôm qua, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định.
Khởi tố bị can đối với ông Trương Quốc Cường, Thứ trưởng Bộ Y tế về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện.
Quyết định nêu trên đối với bị can Trương Quốc Cường. Trước đó vào ngày 24 tháng 10 năm 2017.
Tại phiên tòa phúc thẩm vụ án VN Phạt Ma, ông Trương Quốc Cường đã được triệu tập lần đầu tiên nhưng vắng mặt.
Trong vụ án này, ông Cường được xác định có vai trò thẩm định, cấp phép nhập khẩu, hồ sơ giấy tờ của VN Phạc Ma.
Nộp có rất nhiều sai sót.
Dù vậy, các chuyên gia của Cục Quản lý Dược vẫn lập biên bản thẩm định đánh giá hồ sơ đạt và đề xuất ông Trương Quốc Cường.
Ký công văn cho VN Phạc Ma nhập khẩu 200.000 hộp H Capital và tính đến ngày 11 tháng 4 năm.
2014, khoảng 9.300 hộp thuốc H Capital được nhập về Việt Nam để tại kho của công ty VN Phạc Ma.
Vào ngày 1 tháng 8 năm 2014, Cục Quản lý Dược có công văn yêu cầu Việt Vn Phạc Ma tạm ngừng nhập khẩu.
Lưu hành thuốc, đồng thời đề nghị cơ quan điều tra xác minh nguồn gốc lô thuốc và phát hiện thuốc không đạt chất lượng.
Vào ngày 18 tháng 9 năm 2019, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế và các cơ quan đơn vị có liên quan.
Công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông vừa đấu tranh và triệt phá một tụ điểm hoạt động mại dâm tại cơ sở massage.
Qua một thời gian theo dõi nắm bắt tình hình, vào tối ngày 3 tháng 11, lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang.
Tại hai phòng sông hơi massage của cơ sở massage Sơn Trà ở tổ dân phố 10 phường Nghĩa Thành, thành phố Gia Nghĩa.
Do một người đàn ông trú tại thành phố Giang Nghĩa làm chủ, có hai cặp nam nữ đang có hành vi mua bán dâm và thu giữ một số tăng vật liên quan.
Được biết vào ngày 29 tháng 10, ông này đã bị Tòa án Nhân dân tp Gia Nghĩa xét xử tuyên phạt 6 năm tù giam.
Về tội chứa mại dâm và đang trong thời gian chờ thi hành án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Giang Nghĩa đang tiếp tục củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Phòng An ninh điều tra phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hải Dương.
Vừa bắt giữ thành công đối tượng truy nã đặc biệt về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Vinh, có tên gọi khác là.
Vinh Mù, Vinh Đen, sinh năm 1982, trú tại thôn Cập Thượng, xã Tiền Tiến, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Vinh bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên truy nã từ tháng 7 năm 2021 với tội danh tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Theo hồ sơ, tháng 12 năm 2020, Vinh đã cùng một số đối tượng khác 4 lần tổ chức cho tổng cộng 25 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Trong quá trình bỏ trốn, đối tượng liên tục thay đổi chỗ ở và di chuyển qua nhiều địa phương khác nhau.
Qua công tác nắm bắt tình hình, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh đã phát hiện đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn thị trấn Ninh Giang nên đã tổ chức phối hợp bắt giữ.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho công an tỉnh Phú Yên để phục vụ cho công tác điều tra.
Tiếp tục cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên nước.
Thưa quý vị, trên mạng xã hội gần đây có xuất hiện thông tin tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em gây đột quỵ tại chỗ xảy ra ở trường Đại học Công nghiệp Thái Nguyên.
Gây hoang mang trong dư luận, đặc biệt là trong giai đoạn cả nước đang triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ dưới mười tám tuổi.
Lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thái Nguyên khẳng định đây là thông tin không chính xác.
Và trước đó ngày 1 tháng 1, Bệnh viện Gang thép Thái Nguyên phối hợp với Trường Đại học Kỹ thuật Công nghiệp Đại học Thái Nguyên tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 cho sinh viên của trường.
Trong quá trình tiêm thì một sinh viên bị sốc phản vệ sau 7 phút tiêm chủng.
Toàn bộ quy trình cấp cứu đã được đội ngũ y tế chuẩn bị sẵn sàng theo quy định.
Hiện sức khỏe của em này đã ổn định và đang chuẩn bị xuất viện.
Thưa quý vị, Bộ Y tế đang xây dựng kế hoạch sử dụng vaccine năm 2022 và xin ý kiến của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 về việc mở rộng độ tuổi tiêm chủng cho trẻ dưới 12 tuổi. Hiện Bộ Y tế đang hướng tới độ vaccine bao phủ dân số từ 18 tuổi trở lên đạt 100% trong quý 4 năm 2021 và đầu năm 2022. Riêng về tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em dưới 18 tuổi, dựa trên khả năng cung ứng vaccine của nhà sản xuất, Bộ Y tế đang xây dựng kế hoạch sử dụng vaccine năm 2022 và xin ý kiến của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch về việc mở rộng độ tuổi tiêm chủng cho trẻ dưới 12 tuổi.
Tuyến Cát Linh Hà Đông. Để kết nối sẽ có 55 tuyến xe buýt có trợ giá liên quan kết nối ngang và dọc để người dân di chuyển.
2 tuần liên tiếp dịch ở thành phố Hồ Chí Minh được xếp ở cấp độ 2. Tuy nhiên thì tiêu chí số ca mắc mới đều ở cấp độ 3.
Và đáng chú ý là có tới 86% số bệnh nhân nhập viện tầng 2 theo mô hình điều trị 3 tầng đã tiêm vaccine.
Và đây là thông tin đáng chú ý được đưa ra tại buổi họp báo cung cấp thông tin tuyên truyền.
Phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố.
Theo ông Phạm Đức Hải, Phó ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 những ngày gần đây.
Số ca mắc mới trên địa bàn có chiều hướng gia tăng.
Số liệu tử vong cũng đáng lo ngại khi ngày 30 tháng 10 chỉ có 21 ca, 31 tháng 10 lên 25 ca.
Ngày 1 tháng 11 lên 31 ca và ngày 2 tháng 11 là 40 ca.
Điều này chứng tỏ tình hình dịch ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn diễn biến phức tạp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tp hcm đề nghị người dân tiếp tục thực hiện nghiêm quy định.
Của ngành y tế. Lực lượng chức năng địa phương cần xứ phạt nghiêm các trường hợp không tuân thủ.
Quy định phòng dịch, bởi thực tế ở một số nơi người dân vẫn lơ là không tuân thủ nguyên tắc phòng chống dịch.
Thời gian gần đây, mỗi ngày các tỉnh thành miền Tây ghi nhận hơn 2.000 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Và tốc độ tăng bất thường này rất đáng lo ngại, đòi hỏi công tác phòng chống dịch phải tập trung quyết liệt.
Nếu như cuối tháng 9, số ca nhiễm Covid-19 của cả khu vực Tây Nam Bộ là 488 ca.
Thì đúng một tháng sau, con số này đã tăng lên 2.029 ca, cao hơn gấp 4 lần.
Những ngày đầu tháng 11 này, số ca mắc mới tiếp tục vượt mốc 2.000 ca.
Trong đó, nhiều ca lây nhiễm trong cộng đồng khiến công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại các địa phương càng thêm khó khăn.
Ngoài các tỉnh tăng cao liên tục trong 3 ngày qua như An Giang, Kiên Giang, Tiền Giang.
Thì tại các địa phương khác dịch bệnh cũng bắt đầu lan rộng.
Thành phố Cần Thơ ghi nhận khoảng 150 ca mắc mới mỗi ngày, cá biệt có ngày ghi nhận hơn 430 ca.
Đáng chú ý, từ 12 h ngày 2 tháng 11, tỉnh Bạc Liêu nâng cấp độ phòng chống dịch từ cấp độ 2.
Nguy cơ trung bình lên cấp độ 4, cấp nguy cơ rất cao.
Các chuyên gia y tế nhận định nếu Bạc Liêu không khống chế nhanh chóng.
Sẽ có nguy cơ bùng phát lớn như trận dịch ở tp hcm vừa qua.
Sau hơn 2 tuần điều tra, truy xét, Công an huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang vừa bắt giữ hai đối tượng.
Có hành vi giả vờ mua rau rồi trộm xe máy, sau đó thì thu hồi được tài sản trả cho người bị hại.
Ngày 17 tháng 10, đối tượng Trần Văn Tuấn sống lang thang và Nguyễn Hoàng Nhật Giang.
Ngụ phường 10 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, phát hiện một xe Honda hiệu Air Black.
Đang để trước một tiệm tạp hóa trên tuyến quốc lộ 50, đoạn thuộc ấp Thạnh Hòa.
Xã An Thạnh Thủy, huyện Chợ Gạo, chìa khóa vẫn còn trên xe nên đã tìm cách tiếp cận.
Bằng cách giả vờ hỏi mua rau và hành lá để đánh lạc hướng mọi người xung quanh.
Giang cảnh giới, còn Tuấn thực hiện hành vi trộm xe.
Sau khi lấy được xe, cả hai chạy về nhà Giang và liên hệ bán xe được 3 triệu 500 ngàn đồng.
Chia nhau tiêu xài cá nhân.
Qua điều tra truy xét, công an huyện Chợ Gạo đã bắt được Tuấn và Giang tại phường 10.
Thành phố Mỹ Tho thu hồi tài sản, tạm giữ hình sự hai đối tượng để tiếp tục điều tra xử lý.
Cả hai đối tượng đều có tiền án, vừa chấp hành xong án phạt tù và đều là đối tượng nghiện ma túy.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an vừa khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam hai bị can.
Là Chu Tiến Dũng, nguyên tổng giám đốc Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn và Đỗ Văn Ngà.
Kế toán trưởng để điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Đây là doanh nghiệp 100% vốn nhà nước trực thuộc Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Bước đầu xác định tại Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn xảy ra một số sai phạm trong hoạt động thoái vốn.
Cụ thể, đầu năm 2017, Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn đã bán 51% cổ phần của mình.
Trong công ty cổ phần điện tử Sài Gòn Sagel với giá gần 21 tỷ đồng.
Trong khi đó, công ty này đang sở hữu nhiều lô đất đắc địa tại tp hcm.
Ngoài ra, Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn cũng đã thoái vốn tại công ty cổ phần TAE.
Trong khi doanh nghiệp này đang là chủ sở hữu của nhiều lô đất vàng ở trung tâm thành phố.
Theo nội dung tố cáo, ngoài việc thoái vốn của Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn.
Tại hai công ty trên đã gây thất thoát cho nhà nước khoảng 1.700 tỷ đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã bắt tạm giam ông Chu Tiến Dũng.
Nguyên tổng giám đốc Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn và Đỗ Văn Ngà.
Kế toán trưởng của tổng công ty, đồng thời khám xét nơi làm việc để thu thập hồ sơ, chứng cứ liên quan.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã truy bắt nhanh được 5 đối tượng cùng quê.
Tại tỉnh Phú Yên, tạm trú tại xã Long Tân, huyện Nhân Trạch để điều tra làm rõ về hành vi cướp.
Và cố ý làm hư hỏng tài sản. Và sau đây là ghi nhận của nhóm.
Khuya ngày 2 tháng 11, Công an xã Long Tân, huyện Nhân Trạch tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
và phòng chống dịch covid mười chín.
Khi đến địa bàn ấp Vĩnh Tuy, xã Long Tân thì phát hiện Lê Cước, sinh năm 1985.
Điều khiển xe máy không đội nón bảo hiểm, không đeo khẩu trang nên tiến hành kiểm tra.
Và đưa về trụ sở công an xã lập biên bản tạm giữ một xe máy, một chứng minh nhân dân.
Một giấy phép lái xe mang tên Cước.
Sau khi ra khỏi trụ sở, Cước đã gọi điện cho Nguyễn Xuân Lĩnh, sinh năm 1993.
Mang dao đến và cùng ba đối tượng khác chạy vào trụ sở công an xã Long Tân la lối.
Dùng hung khí đập phá làm hư hỏng nhiều tài sản và bẻ khóa cổ chiếc xe máy của Cước.
Mà công an xã Long Tân đang tạm giữ mang về phòng trọ cất giấu rồi lẫn trốn.
Sau khi sự việc xảy ra, chúng tôi đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự truy bắt ngay đối tượng.
Để điều tra, để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau thời gian ngắn, công an huyện Nhân Trạch đã tiến hành bắt khẩn cấp 5 đối tượng.
Gồm Cước, Lĩnh, Dương Tấn Dũng sinh năm 1997, Trần Long sinh năm 1987, Ngô Văn Công sinh.
Thu giữ toàn bộ tăng vật cùng phương tiện gây án.
Tối hôm qua đi nhậu, rồi trong đi khi đi về, trong khi có hơi men, rồi cái nón bảo hộ là không có đúng.
Thì mấy anh dừng lại đi bị xe, mình lập biên bản, mình giữ xe, với lại giữ cái bằng lái chứng minh, rồi kêu tôi đi về. Rồi đi về.
Rồi bức xúc quá, điện mấy đứa đem đồ, đem một cái dao tới, rồi vô là lấy xe, rồi đập một chiếc xe với cửa kiếng.
Một cái màn hình máy tính với một cái máy quạt, rồi sau đó về nhà, rồi cơ quan công an ập.

Đây là vụ việc.
Rất nghiêm trọng, nên là công an huyện Nhân Trạch tiếp tục điều tra nhanh chóng kết thúc đề nghị truy tố.
Phối hợp với các cơ quan tố tụng trên địa bàn đưa ra xử điểm.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Nhân Trạch tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng trong vụ án theo quy định của pháp luật.
Mặc dù thông tư 14 của Ngân hàng Nhà nước về việc hỗ trợ các doanh nghiệp cơ cấu lại thời hạn trả nợ, miễn giảm lãi vay bị ảnh hưởng do đại dịch.
Được đánh giá là kịp thời và cần thiết. Tuy nhiên, về thực tế thì là hoạt động sản xuất kinh doanh đã có những kiến nghị phản hồi từ phía các doanh nghiệp lên ngân hàng nhà nước.
Không phủ nhận thông tư 14 có nhiều điểm mới hơn các thông tư trước, nhưng để doanh nghiệp tiếp cận được nguồn vay vốn ưu đãi thì việc đầu tiên vẫn phải chờ các ngân hàng thương mại triển khai các phương án cơ cấu nợ, giảm lãi vay.
Trên thực tế, trong giai đoạn này, nhiều doanh nghiệp không dễ để chứng minh được năng lực tài chính, chứng minh ảnh hưởng của dịch bệnh đến doanh thu thu nhập.
Do đó, trong thời gian tới, ngành ngân hàng cần áp dụng các hình thức bảo đảm tiền vay, xem xét cho vay không có tài sản đảm bảo trên cơ sở quản lý dòng tiền.
Tiếp tục cải tiến quy trình, thủ tục cho vay, rút ngắn thời gian xét duyệt cho vay, đa dạng hóa các loại sản phẩm tín dụng để tạo thuận lợi cho khách hàng trong tiếp cận vốn tín dụng.
Lãi suất bên theo thông tư 14 thì ngân hàng đã ngay từ đầu dịch ảnh hưởng là đã giảm lãi suất cho các cái gói vay ngắn hạn và cái cơ cấu các cái món vay mà.
Đến hạn mà vòng xoay mà chưa kịp. Nên là các cái này là về phía doanh nghiệp là cảm thấy là rất là được hỗ trợ kịp thời.
Chúng tôi rất mong ngân hàng nhà nước là xem xét đồng thời đối với tất cả các doanh nghiệp, không riêng gì doanh nghiệp bất động sản.
Thì chúng tôi rất mong là được tiếp cận các cái khoản vay mới để giúp cho doanh nghiệp có thể nói rằng tiếp tục hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và có cơ hội để phục hồi. Để.
Với quan điểm chủ trương luôn sát cánh đồng hành cùng doanh nghiệp, thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước cho biết sẽ tiếp tục đẩy mạnh các giải pháp.
Tháo gỡ khó khăn cho khách hàng vay bị ảnh hưởng bởi dịch Covid 19.
Bên cạnh đó, các ngân hàng sẽ tập trung nguồn vốn để đáp ứng kịp thời nhu cầu vốn phục vụ sản xuất, chế biến, tiêu thụ, lưu thông hàng hóa.
Trong bối cảnh Covid-19 nói chung, đặc biệt là vấn đề sản xuất, lưu thông hàng lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm nói riêng với thời hạn và lãi suất hợp lý.

các ngân hàng sẽ tập trung nguồn vốn để đáp ứng kịp thời nhu cầu vốn phục vụ sản xuất chế biến lưu thông hàng hóa trong bối cảnh

các ngân hàng sẽ tập trung nguồn vốn để đáp ứng kịp thời nhu cầu vốn phục vụ sản xuất chế biến tiêu thụ lưu thông hàng hóa trong bối cảnh

Có chuyển đổi số khá mạnh mẽ. Nhiều doanh nghiệp đã chuyển đổi số với mục tiêu tiến tới hình thành hệ sinh thái du lịch thông minh, gắn kết các chủ đề từ khách du lịch, doanh nghiệp cung ứng dịch vụ và cơ quan quản lý nhà nước.
Thông qua hoạt động kích cầu du lịch trên sàn thương mại điện tử, các doanh nghiệp du lịch, đặc biệt là các doanh nghiệp vừa và nhỏ, sẽ có thêm công cụ duy trì hoạt động kinh doanh và tăng trưởng doanh thu.
Từng bước tiến đến sự phục hồi nhanh chóng của ngành du lịch thành phố nói riêng và của nền kinh tế nói chung, giúp hoạt động du lịch trở lại sống động.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố một nhóm hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng. Các đối tượng bị khởi tố gồm Lê Công Toản, Nguyễn Duy Hoàng, Lường Đình Nam đều tạm trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Quá trình đầu
Quá trình đấu tranh, bước đầu nhóm này khai nhận từ tháng 7 năm 2020 đến cuối tháng 9 năm 2021, các đối tượng từ tỉnh Thanh Hóa vào thành phố Buôn Ma Thuột mở hai tiệm để hoạt động kinh doanh cầm đồ.
Trong thời gian mở tiệm cầm đồ, nhóm trên đã tổ chức hoạt động tín dụng đen.
Cho vay nặng lãi với lãi suất từ 110% một năm đến 360% một năm cho khoảng 150 người cầm cố thế chấp tài sản để vay tiền với tổng số tiền giao dịch cho vay là hơn 4,3 tỷ đồng.
Quá trình khám xét các địa điểm nhóm này hoạt động tín dụng đen, cơ quan công an đã thu giữ hơn 30 ô tô, xe máy các loại, hơn 80 triệu đồng, 2 CPU, 14 điện thoại di động và các loại giấy tờ sổ sách, tang vật chứng liên quan đến việc cho vay nặng lãi để tiếp tục điều tra xử lý.
Chai rượu ngoại không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ vừa bị lực lượng công an tỉnh Nghệ An thu giữ sáng ngày 4 tháng 11 khi đang lưu thông qua địa bàn tỉnh này.
Vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày 3 tháng 12, các lực lượng công an tỉnh Nghệ An đã dừng kiểm tra xe ô tô 98H 01316 kéo rơ móc 98R 02101 do anh Nguyễn Xuân Lịch sinh năm

Đến lý tưởng của hàng vạn du khách trong nước và quốc tế.
Nhưng cơn bão đại dịch Covid-19 lần thứ tư đã thật sự làm cho ngành du lịch ở Lý Sơn nhanh chóng bị tê liệt.
Các dịch vụ du lịch đóng băng, người làm du lịch trên đảo rơi vào tình cảnh khó khăn chưa từng có tiền lệ.
Không một chuyến tàu đưa khách du lịch ra đảo Lý Sơn.
Nhiều tháng nay, Lý Sơn không đón một du khách nào sau quyết định tạm dừng cho du khách ra đảo.
Để phòng dịch COVID-19 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Nhiều tàu khách cao tốc phải chịu cảnh nằm bờ.
Do tác động của dịch Covid-19, việc vận chuyển hành khách ra đảo Lý Sơn đã giảm tới hơn 50% so với cùng kỳ năm trước.
Lý Sơn và ngược lại vô cùng khó khăn như năm nay. Các doanh nghiệp hiện nay rất là khó khăn. Du lịch homestay, một cách làm du lịch từng kỳ vọng sẽ tạo điểm nhấn cho du lịch Lý Sơn.
Tạo nguồn thu ổn định cho người dân đất đảo khi chọn dịch vụ du lịch để làm kinh tế.
Nhưng giờ cũng rơi vào trạng thái đóng băng.
Khu du lịch homestay Bé Ecolodge, đảo Bé An Bình, không một du khách đến tham quan nghỉ dưỡng.
Để có được mô hình du lịch mới mẻ này, phục vụ khách du lịch khi tham quan đảo bé.
Chủ nhân của cơ sở du lịch này đã đầu tư nguồn vốn không hề nhỏ để xây dựng.
Khôi phục lại cơ sở lưu trú sau khi bị bão số 9 năm 2020 tàn phá để phục vụ khách du lịch.
Nhưng niềm vui chưa kịp tẩy gang thì dịch Covid-19 đã làm ngưng trệ mọi thứ.
Khôi phục lại thì chỉ đón khách được một thời gian rất ngắn.
Thì bắt buộc phải đóng cửa bởi vì ảnh hưởng của dịch Covid.
Thì trong năm 2022 thì homestay cũng như là du lịch Lý Sơn mong muốn dịch Covid được đẩy lùi để mọi người được.
Để homestay cũng như là các cơ sở lưu trú ở Lý Sơn được mở cửa đón khách trở lại.
Du lịch Lý Sơn trong 2 năm qua rơi vào cảnh ảm đạm chưa từng thấy.
Do đại dịch covid mười chín.
10 tháng kể từ tháng 1 đến nay, nhưng Lý Sơn chỉ đón được chừng 39.000 du khách.
Đây là lượng khách thấp nhất trong vòng 5 năm qua.
Phục hồi du lịch Lý Sơn như thế nào sau đại dịch vẫn đang là bài toán khó cho địa phương này.